Vào tối qua ngày 26 tháng 10 đã xảy ra một vụ cháy tại chợ khóm 7, thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Sau khi phát hiện vụ cháy, lực lượng phòng cháy chữa cháy thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời và tỉnh Cà Mau đã lập tức có mặt tại hiện trường để dập lửa.
Đến khoảng 19 giờ, vụ cháy đã được dập tắt hoàn toàn và không có ảnh hưởng về người.
Theo thống kê ban đầu, thì vụ cháy gây ảnh hưởng 16 quầy mua bán quần áo may sẵn, tạp hóa và dịch vụ ăn uống của 10 tiểu thương.
Hiện lực lượng chức năng đang bảo vệ hiện trường và tài sản của người dân và tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.